Sau đợt mưa lớn từ ngày 13 đến ngày 15 tháng 10, 80% trên tổng số 625 hồ đập của Nghệ An cơ bản đã đầy nước, còn lại đạt trên 70% dung tích.
Trước diễn biến phức tạp của cơn bão số 7, công tác bảo vệ an toàn các hồ đập cũng như vận hành theo đúng quy trình.
Đã được tỉnh Nghệ An chỉ đạo các cơ quan chức năng theo dõi một cách chặt chẽ để tránh xảy ra thiệt hại cho người dân.
Hồ Vực Mấu, huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An có dung tích 75 triệu mét khối, diện tích lưu vực trên 215 km hai.
Đến sáng ngày 16 tháng 10, mực nước lòng hồ vẫn nằm trong ngưỡng cho phép là dưới cốt 21 mét, theo quy trình đã được Ủy ban Nhân dân tỉnh phê duyệt.
Tính đến 9 giờ sáng ngày 16 tháng 10, lưu lượng nước đổ về hồ là 61 mét khối một giây và đang có chiều hướng giảm dần.
Dự kiến thì nếu mưa to trong đêm thì có thể là 7 giờ sáng ngày 16 thì là sẽ phải xả để hạ mực nước. Nhưng trước tình hình đó thì cái đêm thì mãi đến 11 giờ đêm, đến 10 giờ đêm cho đến 11 giờ, cho đến 1 giờ sáng thì như vậy là ở tại cái lưu vực lòng hồ này không có mưa.
Và ngừng hẳn cho đến sáng nay. Thì sáng nay cũng tại lúc 7 giờ sáng.
Thời điểm mà chúng tôi dự kiến xả lũ thì mực nước hồ mới chỉ đạt là.
Tức là đang còn thiếu 10 phân nữa mới được đạt với cái mức mà trong quy trình vận hành cho phép.
Hiện 89 hồ đập của Nghệ An do các doanh nghiệp thủy lợi quản lý.
Trong đó 40 hồ đập cơ bản đã đầy nước.
Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên thủy lợi Bắc Nghệ An hiện quản lý, vận hành 20 hồ đập.
Sau đợt mưa lớn, 5 hồ đập thủy lợi đã đầy nước, cho nên ngoài việc chú trọng đến quy trình vận hành xả lũ hồ Vực Mấu.
Đơn vị cũng đang tính toán đến các phương án bảo đảm an toàn cho các hồ đập thủy lợi đã không còn khả năng chứa nước.

Đạo cụ thể đối với các đơn vị quản lý vận hành. Chúng ta phải chỉ đạo một cách nghiêm ngặt, cụ thể là nâng cao cái tinh thần là cảnh giác, nhất là.
Bão Sarika, cơn bão số 7 sắp tới để trái mùa, cho nên nhân dân không được chủ quan. Thứ hai á, là các hồ đập phải được xả nước khi có lệnh của Ủy ban nhân dân tỉnh và phải xử lý, phải xả theo đúng quy trình đã được duyệt. Bão số 7 mang tên quốc tế Sarika là một cơn bão lớn diễn ra trái mùa nếu đổ bộ vào các tỉnh miền Trung.
Trong đó có Nghệ An sẽ kèm theo mưa lớn với điều kiện thực tế như hiện nay nếu không có sự giám sát.
Chuẩn bị của các đơn vị quản lý vận hành thì nguy cơ vỡ hồ đập hoặc vận hành không đúng quy trình đều có thể xảy ra và thiệt hại sẽ là khó lường.